Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chủ yếu có mưa rải rác trong ngày mai.
Với nhiệt độ trưa chiều khá cao.
Ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ đêm ngày 19 đến ngày 21 tháng 9.
Khu vực này lại bước vào một đợt mưa mới.
Những cơn mưa rào và rông rải rác sẽ lập lại.
Riêng khu vực vùng núi, cục bộ.
Sẽ xảy ra mưa to.
Do có mưa xuất hiện nhiều hơn.
Và cường độ mưa gia tăng.
Nên nền nhiệt độ trong ngày cao nhất.
Giảm về mức là 29 ba mươi hai độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông rải rác.
Trong ngày đầu tuần tới.
Sau đó từ đêm ngày 19 đến ngày 21 tháng 9.
Khu vực này sẽ xuất hiện một đợt mưa mới.
Những cơn mưa rào và rông rải rác sẽ lập lại.
Riêng khu vực vùng núi cục bộ.
Có mưa to.
Nhiệt độ 3 ngày tới ổn định.
Ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết lác đác có mưa xuất hiện.
Tập trung ở phần phía nam của khu vực này.
Trong ngày mai, nhiệt độ cao nhất.
Là 31 đến 34 độ.
Sang đến ngày 20 và ngày 21.
Thì khả năng diện mưa cũng sẽ gia tăng.
Xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Thời gian có mưa được dự báo.
Chủ yếu tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Cục bộ có mưa to, đề phòng có lốc sét.
Và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Lui xuống khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong thời gian 3 ngày tới.
Thì tiếp tục có mưa rào và rông.
Lập lại ở nhiều nơi.
Về chiều tối sẽ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Nhiệt độ dự báo sẽ không quá cao.
Phổ biến ở dưới mức là 34 độ.
Gió Tây Nam ở phía Nam hoạt động liên tục.
Với cường độ trung bình đến mạnh.
Trong thời đoạn 3 ngày tới.
Sẽ là tác nhân chính chi phối thời tiết.
Tại các tỉnh Tây Nguyên.
Mưa sẽ xuất hiện trong ngày.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rông.
Về nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Chủ yếu ở dưới mức là 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ tiếp tục duy trì mưa rông trong 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới ổn định.
Trong khoảng là từ 30.
Đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.